Đến với Phú Yên trong mùa hè này, du khách không chỉ được trải nghiệm những điểm hấp dẫn.
Thân thiện, kỳ vĩ của tạo hóa, mà còn có thể góp phần xây dựng một Phú Yên xanh.
Thông qua hoạt động cùng trồng cây trên tuyến phố.
Vùng đất hoa vàng cỏ xanh này đang phát huy lợi thế du lịch hoang sơ.
Để thu hút du khách trong và ngoài nước.
Từ sân bay Tuy Hòa chạy hơn 1 km vào trung tâm thành phố Tuy Hòa.
Cây phong ba, hoa cỏ xuyến chi được trồng dày theo quy cách thiết kế.
Đặc biệt hơn, những người góp phần làm xanh đẹp tuyến đường này chính là du khách.
Mỗi người được chọn một cây để trồng ngay tại chỗ.
xây dựng một phố yên xanh thông qua các hoạt động trồng cây và thu gom rác trên các tuyến phố

Cây và thu gom rác trên các tuyến phố được triển khai rộng khắp với nhiều hoạt động khác nhau.
Với 4.000 cây phong ba, hoa cỏ xuyến chi được đặt tại phòng đợi của sân bay Tuy Hòa đã nói lên điều đó.
Tại đây, du khách sẽ được nhận cây để trồng trước khi bắt đầu hành trình khám phá xứ hoa vàng cỏ xanh.
Thông điệp mà chương trình muốn gửi đến du khách đó là hãy tặng Phú Yên món quà xanh.
Không lâu sau, có dịp quay trở.
Lại Phú Yên, du khách sẽ ngỡ ngàng khi cung đường này đã được khoác lên màu xanh tuyệt tác.
Màu xanh được xây dựng từ sự chung tay của chính người dân địa phương và du khách.